Sau khi thảo luận tại hội trường về dự án luật chăn nuôi, cơ quan chủ trì thẩm tra đã giải trình thêm một số nội dung chung quanh dự án luật này.
Thảo luận tại hội trường chiều nay về dự án luật chăn nuôi, có nhiều nội dung được các đại biểu cho ý kiến như các hành vi bị cấm trong nhập khẩu các sản phẩm chăn nuôi.
Xử lý chất thải, quy hoạch vùng chăn nuôi, chính sách của nhà nước đối với các hộ nông dân kinh doanh nhỏ lẻ, sử dụng chất kháng sinh trong chăn nuôi.
Theo đó, các đại biểu cho rằng đây là những nội dung rất quan trọng, có ý nghĩa trong thực tiễn. Dự án luật cần được tiếp thu, chỉnh lý đầy đủ để khi luật đi vào thực tế sẽ có hiệu quả.
Giải trình thêm chung quanh dự án luật chăn nuôi, ông Nguyễn Xuân Cường, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Nông nghiệp chúng ta chuyển từ cái chỗ là sản xuất để cung cấp cho trong nước, cho nhu cầu tiêu dùng là chính.
Thì đến giai đoạn hiện nay đòi hỏi là.
Chúng ta sản xuất phần nhiều để tập trung xuất khẩu tham gia chuỗi giá trị toàn cầu.
Riêng chăn nuôi lợn này hiện nay chúng ta chỉ còn khoảng trên dưới 3 triệu hộ.
Nó đã giảm đi một cái số lượng rất lớn rồi. Thành thử ra thiết kế nay mai yêu cầu chúng ta trong cái luật về môi trường, về cảnh quan, về điều kiện sản xuất hoàn toàn khác trước.
Các giống gen vật nuôi quý hiếm mà các đại biểu đã có ý kiến là nay mai trong cái luật này thiết kế là anh phải tập trung thêm một cái hướng đó.
Dự kiến, luật chăn nuôi sẽ được.
Thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.